Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Đảng ủy khối các trường Đại học Cao đẳng Hà Nội.
Tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Phải được Đảng bộ quan tâm để từng cán bộ đảng viên, giảng viên, sinh viên.
Nhận thức được vai trò trách nhiệm của mình đối với thủ đô.
Ngoài ra, Đảng ủy khối và các cấp ủy trực thuộc tiếp tục bám sát dự thảo báo cáo chính trị.
Trình đại hội lần thứ 17 Đảng bộ thành phố để hoàn thiện văn kiện đại hội ở cấp mình.
Trong đó nhấn mạnh việc tham gia thực hiện nhiệm vụ nâng cao chất lượng đào tạo nghề.
Phát triển nguồn nhân lực cho thành phố.
Bên cạnh đó, Bí thư Thành ủy yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy khối và Đảng ủy các trường.
Ra soát loại kết quả tổ chức đại hội để từ đó kịp thời chấn chỉnh công tác tổ chức.
Bảo đảm chất lượng, tiến độ.
Công tác nhân sự phải được thực hiện quyết liệt, đúng nguyên tắc, không nể nang.